Người trên tuyến đầu phòng chống và điều trị dịch bệnh. Thế nhưng ai biết rằng phía sau thành công của y bác sĩ là những hy sinh đóng góp thầm lặng của những người điều dưỡng.
Mấy ai biết rằng có những hy sinh thầm lặng theo người điều dưỡng suốt cuộc đời khi mang trong mình màu áo trắng và sứ mệnh chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Chỉ khi được chứng kiến công việc hàng ngày của họ mới có thể thấu hiểu nỗi vất vả của những cán bộ điều dưỡng.
Điều dưỡng không chỉ là một ngành nghề cao quý, thiêng liêng mà còn là nghề vô cùng vất vả.
Hầu hết thời gian để ở bên cạnh bệnh nhân.
Không chỉ vậy, người điều dưỡng còn phải chăm sóc bệnh nhân một cách tốt nhất, trực tiếp chịu trách nhiệm về tình hình sức khỏe của người bệnh.
Ngoài những công việc hàng ngày như theo dõi, thay thuốc cho bệnh nhân, nhận định tình trạng của bệnh nhân, ghi hồ sơ bệnh án.
Họ phải luôn dành thời gian thăm hỏi, an ủi gia đình bệnh nhân.
Những người điều dưỡng cũng phải luôn động viên bệnh nhân yên tâm điều trị, yêu thương họ như chính người thân trong gia đình của mình.
Có thể thấy, bên cạnh những vất vả ấy.
Người điều dưỡng còn phải đối mặt rất nhiều rủi ro không mong muốn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, đối với họ, lòng nhiệt huyết và tận tâm với nghề vẫn không bao giờ nguội tắt.
Mình công tác trong ngành này được đến nay là 6 năm rồi.
Với một cái ngành nghề mà tiếp xúc với nhiều bệnh nhân như này thì cũng có rất nhiều áp lực về phía cả bệnh nhân, về phía cả chuyên môn.
Tại vì mình tiếp xúc trực tiếp với sức khỏe của bệnh nhân.
Thì tại vì đông bệnh nhân nên chúng.
Em cũng có nhiều áp lực về quá tải bệnh nhân.
Ngoài ra thì còn phải giải quyết cả vấn đề chuyên môn nữa.
Nên là vừa phải giải quyết số lượng lớn lại vừa phải đảm bảo chất lượng.
Nên là thực ra bọn mình cũng có nhiều áp lực.
Nhưng mà tại vì cũng làm quen rồi nên bọn mình cũng phải cố gắng sắp xếp làm sao để cho hoàn thành công việc và vẫn đảm bảo chuyên môn.
Nhắc đến phòng điều dưỡng của Bệnh viện Bạch Mai ở thời điểm hiện tại.
Chắc hẳn bệnh nhân, sinh viên y.
Và điều dưỡng đều biết đến tiến sĩ Nguyễn Thị Lan Anh, điều dưỡng trưởng Bệnh viện Bạch Mai.
Ban đầu, khi chúng tôi ngỏ ý muốn được phỏng vấn, tiến sĩ Lan Anh đã nói với chúng tôi rằng.
Mình thì có gì đâu mà để tôn vinh, còn nhiều cán bộ đóng góp nhiều hơn mình mà.
Chính câu nói ấy lại khiến chúng tôi thêm kính trọng hơn người thầy thuốc này.
Dù hiện tại thành công là thế.
Song ít người biết rằng đã từng có một trưởng phòng điều dưỡng vốn không hề thích nghề này đến vậy.